Phan Tiến Dũng, Phan Ngọc Chi, Võ Xuân Lý, Nguyễn Văn Hào, Bùi Văn Đại, Lê Đình Bảo cùng chú xã Xuân Quang 1.
Tăng vật thu giữ hơn 61 triệu đồng, 8 xe mô tô, 8 điện thoại di động cùng nhiều dụng cụ đánh bạc.
Với tinh thần kiên quyết thì lực lượng trinh sát, các lực lượng của công an huyện cũng đã di chuyển và tiếp cận được tụ điểm đánh bạc và bao vây và bắt quả tang.
Việc triệt xóa thành công tổ chức đánh bạc này thể hiện tinh thần quyết tâm của cán bộ chiến sĩ công an huyện Đồng Xuân, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.